Sản phụ 32 tuổi có nhóm máu hiếm đã tử vong do băng huyết sau sinh thường.
Tai biến sản khoa nói trên xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Tháp 10 vào tuần trước.
Theo báo cáo của bệnh viện, sản phụ nhập viện khi thai 39 tuần, ngôi xuôi, nhóm máu hiếm.
Nhưng bệnh viện không có sẵn máu truyền trong kho. Đây là lần sinh con thứ ba của sản phụ.
Cả hai lần sinh trước đó đều thuận lợi ở bệnh viện này.
10 giờ sau nhập viện, sản phụ sinh thường bé gái nặng 3 kg nhưng xuất hiện tình trạng băng huyết.
Đờ cổ tử cung, không co hồi tử cung sau sinh.
Các bác sĩ cấp cứu chuyển dịch, song tình trạng bệnh nhân không cải thiện, mất 1,7 lít máu.
Sản phụ được chuyển lên bệnh viện tuyến trên, cắt tử cung nhưng không qua khỏi.
Chiều ngày 21 tháng 3, Hội đồng chuyên môn Bệnh viện Tháp 10 cùng một số bác sĩ chuyên khoa Bệnh viện Đa khoa khu vực Đồng Tháp họp.
Kết luận, ekip trực đã chủ động hội chẩn, dự trù phương án chuyển viện bệnh nhân khi có bất thường.
Nhưng tình trạng thiếu máu hiếm trong tỉnh lẫn khu vực gây khó khăn cho việc cấp cứu.
Hội đồng cũng chỉ ra bệnh viện chưa giải thích cho sản phụ và gia đình về tình trạng nhóm máu hiếm.
Khiến người nhà bức xúc khi tai biến xảy ra.
Ngoài ra, bệnh diễn tiến nhanh, là ca đầu tiên cấp cứu nhóm máu hiếm, ekip xử trí thiếu kinh nghiệm.
Ông Huỳnh Ngọc Diệp, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Tháp 10 chia buồn với gia đình sản phụ.
Cho biết nhóm máu RH đang thiếu kể cả Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ, nơi cung cấp máu cho các tỉnh miền Tây.
Theo ông Diệp, khi sản phụ nhập viện đã có dấu hiệu chuyển dạ.
Bệnh viện không thể chuyển lên tuyến trên, nơi có sẵn máu truyền.
Theo thống kê tại Việt Nam, những người có nhóm máu hiếm Rh trừ chỉ có 0,07% dân số.
Những người này thường gặp rất nhiều khó khăn khi không may phải cần truyền máu.
Bởi họ chỉ có thể nhận máu của người có cùng hệ nhóm máu giống mình.
Mới đây, ngày 22 tháng 3, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế tỉnh Đồng Tháp.
Về việc xác minh và báo cáo trường hợp sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, ngày 21 tháng 3, trên báo chí có thông tin người nhà tố bệnh viện tắc trách khiến sản phụ tử vong.
Phản ánh về trường hợp sự cố y khoa dẫn đến tử vong sản phụ NTTD tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Để kịp thời báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế về trường hợp sản phụ nêu trên.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh Đồng Tháp kiểm tra, xác minh sự việc nêu trên và báo cáo nhanh về Bộ Y tế.
Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em trước ngày 27 tháng 3 năm 2024 để tổng hợp báo cáo lãnh đạo bộ.
Đồng thời, chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa khu vực Tháp 10 khẩn trương họp hội đồng chuyên môn.
Nếu bệnh viện không đủ điều kiện thì Sở Y tế thành lập hội đồng chuyên môn theo quy định của luật khám bệnh.
Chữa bệnh, đánh giá quá trình tiếp đón, chăm sóc, xử trí đối với trường hợp của sản phụ NTD.
Thông báo kết luận của hội đồng chuyên môn tới gia đình sản phụ và các cơ quan truyền thông đại chúng.
Gặp gỡ chia sẻ, động viên tới gia đình sản phụ D. Xử lý nghiêm các tập thể và cá nhân nếu phát hiện có sai phạm về chuyên môn.
Tinh thần, thái độ phục vụ và đạo đức nghề nghiệp theo quy định hiện hành.
Báo cáo kết quả giải quyết vụ việc về Bộ Y tế, vụ sức khỏe bà mẹ trẻ em trước ngày 30 tháng 4 năm 2021.
Tiếp tục chỉ đạo và chấn chỉnh các cơ sở khám bệnh chữa bệnh sản phụ khoa, sơ sinh và kế hoạch hóa gia đình.
Nghiêm túc thực hiện theo hướng dẫn quốc gia các dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Chỉ thị số 06 CT-BIT ngày 11 tháng 8 năm 2017 của Bộ trưởng Bộ Y tế về tăng cường chăm sóc sức khỏe bà mẹ trẻ sơ sinh.
Nhằm giảm tử vong mẹ, tử vong sơ sinh.
Thông tin trên báo chí dẫn báo cáo của Bệnh viện Đa khoa khu vực Tháp 10.
Hội đồng chuyên môn của bệnh viện và cán bộ chuyên khoa sâu thuộc lĩnh vực sản.
Truyền máu huyết học và hồi sức cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Tháp đã họp phân tích.
Đánh giá rút kinh nghiệm về trường hợp tai biến sản khoa của sản phụ NTTD nhập viện vào sáng ngày 17 tháng 3.
Hội đồng chuyên môn xác định nguyên nhân tử vong do băng huyết sau sinh vì đơ tử cung.
Con lần ba sinh thường, mất máu mức độ nặng, nhóm máu hiếm RH.
Khi sản phụ có diễn biến nặng, bệnh viện đã huy động toàn lực cấp cứu bệnh nhân và nhân viên y tế có kinh nghiệm để hộ tống chuyển viện.
Cũng theo hội đồng chuyên môn, ekip trực chưa giải thích cho sản phụ và gia đình trường hợp bệnh nhân có nhóm máu hiếm.
Để hợp tác trong quá trình điều trị nên gây ra sự phản ứng.
Bệnh diễn biến quá nhanh, lần đầu tiên cấp cứu bệnh nhân nhóm máu hiếm nên thiếu kinh nghiệm xử lý.
Bệnh viện nên khởi động hệ thống báo động đỏ cho toàn viện và ngoại viện khi có các trường hợp khó cần hỗ trợ khẩn cấp.
Tình hình khan hiếm máu RH trong toàn tỉnh và khu vực gây khó khăn cho việc cấp cứu bệnh nhân.